Trước những diễn biến phức tạp do xung đột vũ trang ở Ukraine.
Ảnh hưởng tới người dân Việt Nam sinh sống, học tập và làm việc tại đây.
Ngày 3 tháng 3 năm 2022, trên cơ sở kiến nghị của Bộ Ngoại giao.
Chính phủ đã phê duyệt chủ trương tổ chức chuyến bay đưa người Việt có nhu cầu về nước.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Ngoại giao đang phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Tổ chức hai chuyến bay đưa người Việt và gia đình từ Ukraine về nước.
Dự kiến một chuyến bay từ Rumani ngày 7 tháng 3 năm 2022.
Và một chuyến bay từ Ba Lan ngày 8 tháng 3 năm 2022.
Bộ Ngoại giao sẽ chủ trì, phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Tiếp tục triển khai việc sơ tán người Việt và thành viên gia đình.
Khỏi khu vực nguy hiểm tại Ukraine, đưa sang các nước láng giềng.
Và đưa những người có nhu cầu về nước tùy theo tình hình và khả năng đáp ứng.
Tổ công tác bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện.
Đang tiếp tục theo dõi sát tình hình, chủ động tiếp nhận yêu cầu bảo hộ công dân.
Nhu cầu sơ tán về nước của bà.
Con người Việt thông qua đường dây nóng bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao.
Và các cơ quan đại diện.
Trong trường hợp cần hỗ trợ hoặc có nhu cầu sơ tán về nước.
Người Việt Nam tại Ukraine và các nước lân cận có thể liên hệ đăng ký thông tin.
Với Bộ Ngoại giao hoặc các cơ quan đại diện Việt Nam tại các nước như sau.
bộ ngoại giao cộng tám mươi bốn chín trăm sáu mươi năm bốn trăm mười một một trăm mười tám

981 84 84 84 theo địa chỉ email baohocongdan@gmail.com.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ukraine.

Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.

682 1617. Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan.
Đại sứ quán Việt Nam tại Rumani 00407 446 4503.
Đại sứ quán Việt Nam tại Slovakia.